Dịch Covid 19 tiếp tục ghi nhận những diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tại Hà Nội, tính từ 18 h ngày 12 đến mười tám h ngày 13 tháng 11.
Đã ghi nhận 146 ca mắc mới, trong đó có 27 ca tại cộng đồng.
Ca mắc mới được xác định phân bổ tại 20 quận huyện.
Trong đó có ổ dịch Phú Đô tăng nhiều nhất với 34 ca.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt tăng thêm 27 ca.
Số ca mắc mới còn lại liên quan đến ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Trần Duy Hưng, La Thành.
Ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng, Phú La, Hà Đông, ổ dịch Thủ Lệ, Ngọc Khánh, Nam Dư, Lĩnh Nam.
Kho hàng Shopee, khu công nghiệp Đài Tư.
Trước diễn biến phức tạp về dịch bệnh, công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các quận huyện được nâng cao mức độ, đặc biệt chú trọng khoanh vùng.
Truy vết những nơi có ca f.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng nghiêm túc duy trì nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát.
Công tác phòng chống dịch covid mười chín tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Như cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống, siêu thị, chợ dân sinh.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Tại các địa phương đã xuất hiện nhiều mô hình cách làm sáng tạo để phòng chống dịch tái bùng phát.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành và chính quyền địa phương.
Thì ý thức tự giác của mỗi người dân vẫn luôn luôn là lá chắn quan trọng nhất.
Phản ánh sau đây tại phường Hồng Hà, thành phố.
Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh. Khu phố 6 thuộc phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long.
Trên toàn phường hiện có trên 300 tổ liên gia đảm bảo an ninh trật tự.
Tuy nhiên, từ khi dịch Covid bùng phát, những tổ liên gia trở thành những tổ Covid cộng đồng như thế này.
Bất kể ai đi đâu, làm gì, có người lạ từ nơi khác đến khu phố hoặc những nhà kinh doanh dịch vụ.
Đã thực hiện nghiêm các quy định trong phòng chống dịch hay không.
Đều được thông báo kịp thời lên các nhóm gia lô của tổ.
Đặc biệt là thời gian gần đây đã có sự bùng phát của một số địa bàn lân cận.
Cho nên là chúng tôi đã quản lý tốt đối tượng người dân ở trên địa bàn khi ra khỏi địa bàn.
Và cũng như khi ở nơi khác và đến địa phương.
Ở khu phố chúng tôi thì đã tạo ra các nhóm liên gia.
Trong từng nhóm có từ 5 đến 10 hộ dân.
Thì trong sinh hoạt bình thường đã là gắn kết để đảm bảo cái an ninh trật tự.
Gắn kết thì đoàn kết.
Mà trong cái Covid thì tăng cường cái khâu là giám sát và nhắc nhở lẫn nhau.
Bên cạnh các tổ liên gia.
Lực lượng công an phường cũng nắm người nắm hộ vững chắc.
Đặc biệt, đối với các khu trọ, di biến động của người dân luôn thay đổi.
Vì vậy, mỗi khu chợ đều có mã code QR riêng như thế này.
Nhằm quản lý chặt chẽ những người đến thuê trọ.
Yêu cầu mọi người khai báo y tế nếu ra khỏi tỉnh.
Yêu cầu khách đến chơi phải quét mã.
Một ngày riêng địa bàn phường Hà là cũng có rất nhiều.
Có khoảng hơn trăm người về địa bàn phường Hồng Hà.
Lực lượng công an phường thì rà soát truy vết những trường hợp.
Từ vùng dịch về để nắm được số F1, F2, F3.
Trong thời gian này thì gần đây thì cũng chưa có F0 ở trên địa bàn phường Hồng Hà.
Nhưng mà chúng tôi cũng vẫn đang quyết liệt thực hiện làm sao đó đảm bảo.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường được giữ vững.
Sau gần 2 tháng đi vào hoạt động.
Các tổ liên gia tự quản Covid trên địa bàn phường Hồng Hà.
Đã thực sự phát huy vai trò.
Hiệu quả là cầu nối, cánh tay đắc lực của chính quyền địa phương.
Trong việc giám sát, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Ví dụ như mà trên địa bàn có xảy ra dịch bệnh.
Thì cái mô hình này sẽ phát huy cái hiệu quả.
Trong việc các hộ gia đình sẽ cùng tương trợ lẫn nhau.
Giúp đỡ nhau đi mua các lương thực thực phẩm thiết yếu.
Rồi quản lý và trông coi nhà ở.
Ví dụ như trong một gia đình.
Mà các hộ dân mà phải đi cách ly tập trung.
Thì những người dân khác ở các hộ dân ở trong nhóm đó.
Thì sẽ hỗ trợ giúp đỡ cho gia đình.
Trong tình hình hiện nay.
Việc các phường trên địa bàn thành phố Hạ Long chủ động xây dựng.
Triển khai thực hiện nhiều mô hình, cách làm sáng tạo.
Trong việc phòng chống dịch từ cơ sở.
Sẽ góp phần cùng cộng đồng kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Đây cũng là chìa khóa hữu hiệu để thành phố Hạ Long.
Giữ vững địa bàn xanh, ổn định và phát triển kinh tế.